Ngày 12 tháng 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận cho biết, trên địa bàn vừa ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do nghi bệnh dại.
Được biết, cuối tháng 12 năm 2023, bệnh nhân nữ là NTT, 31 tuổi, ngụ tại thị trấn Thuận Nam, Hàm Thuận Nam.
Qua nhà hàng xóm, thấy một con chó không rõ của ai, được nhà hàng xóm đưa về nuôi, thấy dễ thương nên vuốt ve và bị cắn vào chân phải, có chảy máu.
Chị T chủ quan nên không xử lý vết thương, không đi tiêm vaccine phòng dại.
Sau hơn 2 tháng, đến tối ngày 5 tháng 3 năm 2024, bệnh nhân cảm thấy người nóng, mỏi chân, tê chân, đứng không vững nên đi khám và uống thuốc theo đơn.
Đến ngày 7 tháng 3, xuất hiện các triệu chứng như sốt nhẹ, khát nước nhưng không uống được.
Bệnh nhân được đưa vào trung tâm y tế huyện Hàm Thuận Nam với triệu chứng sốt, khó thở, mệt, họng đỏ viêm, tê mỏi người.
Hai chân hạn chế vận động đi lại, buồn nôn, không uống nước được, khó thở khi nghe tiếng ồn.

bệnh nhân được đưa vào trung tâm y tế huyện hàm thuận nam với triệu chứng sốt khó thở mệt họng đỏ viêm